Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức đón tiếp đoàn du khách nước ngoài đầu tiên.
Đến tham quan du lịch Quảng Trị bằng đường biển trong năm hai nghìn hai mươi.
Du thuyền Panorama 2 đến Quảng Trị với 19 thủy thủ đoàn và hơn 40 hành khách có quốc tịch nước ngoài.
Do tuyến luồng lạch cảng Cửa Việt không bảo đảm cho du thuyền cập bờ.
Nên tỉnh Quảng Trị sử dụng tàu Cồn Cỏ để chuyển tải toàn bộ hành khách vào bờ.
Trong chuyến du lịch tại tỉnh Quảng Trị, đoàn du khách quốc tế sẽ đến tham quan.
Tại di tích lịch sử nổi tiếng như địa đạo Vĩnh Mốc, sân bay Tà Cơn cùng nhiều di tích khác.
Việc tổ chức đón tiếp các đoàn khách du lịch đến với tỉnh Quảng Trị thể hiện tinh thần hiếu khách.
Tạo nên ấn tượng tốt đẹp, góp phần quảng bá, phát triển du lịch tại địa phương.
Được biết từ đầu năm đến nay, tổng lượng khách du lịch đến Quảng Trị đạt 472.500 lượt.
Trong đó khách quốc tế đạt 41.500 lượt.